Tại dự thảo luật quản lý thuế sửa đổi, quyền lợi của người nộp thuế đã được quy định rõ ràng, cụ thể hơn.
Người nộp thuế được biết thời hạn giải quyết hoàn thuế, số thuế không được hoàn và căn cứ pháp lý đối với số thuế không được hoàn.
Đồng thời xây dựng cơ sở dữ liệu, triển khai rộng rãi các dịch vụ thuế điện tử như khai thuế điện tử, hóa đơn điện tử, nộp thuế online.
Dự thảo cũng đã bổ sung quy định về thời hạn nộp hồ sơ thuế, chứng từ nộp thuế điện tử trong trường hợp gặp sự cố kỹ thuật.
Thời hạn nộp hồ sơ khai thuế khoán, thời hạn được khai bổ sung, thời hạn nộp thuế, tính tiền chậm nộp đối với số thuế phải nộp tăng thêm qua khai bổ sung nhằm đảm bảo thống nhất, rõ ràng, minh bạch giữa người nộp thuế và cơ quan thuế.

Hiện đại nhưng mà cần phải được cụ thể hóa trong cái luật thuế cụ thể thì lúc đấy mới có cái tác dụng trong cái quản. Bên cạnh đó, luật quản lý thuế hiện hành đã tạo nền tảng và mở đường cho việc phát triển các quy định và kỹ năng mới của quản lý thuế hiện đại.
Cho phép cơ quan thuế chủ động trong việc quản lý người nộp thuế kinh doanh trong môi trường truyền thống và thương mại điện tử thông qua cơ chế tự khai tự nộp.
Nghĩa vụ cung cấp thông tin của bên thứ ba, hiện đại hóa công tác quản lý thuế. Để thực sự thúc đẩy giao dịch điện tử trong quản lý thuế nói chung và thương mại điện tử nói riêng.
Ở khía cạnh vừa tạo thuận lợi cho người nộp thuế, vừa đảm bảo ngăn ngừa, phòng chống được các hệ quả tiêu cực của thương mại điện tử.
trong triển khai đồng bộ các chính sách hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa

chương trình tài chính ngân hàng tuần này của truyền hình nhân dân xin dừng lại tại đây
chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị

trung tâm truyền hình nhân dân số bảy mươi một hàng chống quận hoàn kiếm hà nội
xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại